Tòa Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa đưa ra xét xử Nguyễn Công, cựu giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Chi nhánh Phú Yên cùng 7 đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cáo trạng nêu rõ trong các năm 2009 và năm 2010, biết rõ phương án vay vốn không bảo đảm điều kiện theo quy định.
Không có tính khả thi, nhưng các bị cáo vẫn thống nhất định giá tài sản đảm bảo là quyền sử dụng đất cao hơn 14 lần.
So với khung giá đất của địa phương ban hành và lập hồ sơ thủ tục cho công ty Hiếu Anh và một cá nhân vay vốn.
Gây thiệt hại cho BIDV Phú Yên hơn 33 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Công 2 năm tù, có 3 cán bộ của BIDV được tuyên miễn hình phạt.
Bốn bị cáo còn lại bị hội đồng xét xử tuyên phạt tổng cộng 9 năm tù.
Tòa còn tuyên buộc các bị cáo có trách nhiệm liên đới bồi thường toàn bộ số tiền thiệt hại cho BIDV Phú Yên.
hội đồng xét xử tuyên phạt nguyễn công hai năm tù có ba cá nhân vay vốn